Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thị xã Tân Châu, tỉnh An Giang cho biết vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với Phan Văn Thiện, sinh năm 2003, trú tại thị xã Tân Châu, tỉnh An Giang về tội cố ý gây thương tích.
Theo thông tin ban đầu, Trần Minh Thiện có mâu thuẫn với một đối tượng tên Sơn.
Khoảng 22 h ngày mười 6 tháng 6, Sơn gọi điện cho Phan Văn Thiện nhờ đi đánh dằn mặt Minh Thiện.
Sau đó Văn Thiện về nhà lấy theo một con dao rồi đi tìm Minh Thiện.
Khi Văn Thiện đi đến khu vực khóm Long An B thì phát hiện Minh Thiện đang ngồi nhậu chung với một số người bạn.
Lúc này Văn Thiện xông vào dùng dao mang theo đâm nhiều nhát vào người Minh Thiện gây thương tích nặng với tỷ lệ thương tật là 12.
Hiện vụ việc đang được công an thị xã Tân Châu tiếp tục điều tra làm rõ.